Một xe ô tô, một điện thoại di động và một số vật chứng liên quan.
Bước đầu Đạt khai nhận số viên nén và chất tinh thể màu trắng trên là ma túy tổng hợp mua ở thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi đóng vào trong các túi cà phê mang về Hà Nam để bán kiếm lời.
Sau một thời gian điều tra, xác minh và lập án đấu tranh, Công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã tạm giữ hình sự hai đối tượng là Phạm Bá Hà và Đoàn Văn Tình để điều tra về hành vi cho vay nặng lãi.
Cơ quan công an đã phát hiện bắt quả tang Đoàn Văn Tình.
Cùng ba đối tượng khác đang có hành vi chứa chấp và sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke Biển Đông.
Khám xét khẩn cấp cơ sở kinh doanh karaoke này và hai cơ sở dịch vụ tài chính của tỉnh, lực lượng công an thu giữ một khẩu súng dạng côn quay, nhiều sổ sách, giấy tờ liên quan đến việc cầm cố vay nợ với lãi suất cao.
Cùng ngày, Công an huyện Triệu Sơn kiểm tra khám xét hành chính nơi ở và cơ sở dịch vụ cầm đồ Huế Sài Gòn do Phạm Bá Hà làm chủ, thu giữ nhiều sổ sách, giấy tờ và ổ cứng lưu trữ các thông tin liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, tính từ tháng 6 năm 2018 đến khi bị bắt, hai đối tượng này đã cho hơn 100 lượt người vay tổng số tiền khoảng hơn 3 tỷ đồng với lãi suất từ khoảng 144 cho đến 216% một năm. Hình thức vay nợ là vay trực tiếp và vay thông qua ghi số lô số đề.
Hai đối tượng cướp giật tài sản của người dân đã bị lực lượng cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Phước bắt giữ vào trưa nay tại km 941 trên quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Hòa Phước, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Hai đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Chuẩn, 16 tuổi và Nguyễn Phước, 15 tuổi, cùng chú tại thị trấn Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Thời điểm trên, hai cô gái đang lưu thông trên quốc lộ 1A hướng về thành phố Đà Nẵng để hai điện thoại di động ở hộc xe máy.
Thì bị hai đối tượng trên áp sát cướp tài sản rồi tẩu thoát.
Tổ tuần tra của trạm cảnh sát giao thông cửa Ô Hòa Phước đã nhanh chóng phát hiện bắt giữ cả hai đối tượng.
Tại cơ quan công an, Chuẩn và Phước khai nhận đều đã nghỉ học, không có việc làm ổn định nên nảy sinh ý định cướp giật tài sản của người đi đường.
Giám đốc điều hành Bệnh viện Đa khoa Tâm trí Sài Gòn, quận 12, tp Hồ Chí Minh cho biết.
Trong chiều tối qua và trong ngày hôm nay, bệnh viện đã tiếp nhận hơn 60 học sinh của một trường tiểu học trên địa bàn nhập viện nghi do ngộ độc thực phẩm.
Chiều tối qua, Bệnh viện Đa khoa Tâm trí Sài Gòn tiếp nhận 28 học sinh trường tiểu học Nguyễn Thị Định, phường Tân Thới Nhất, quận 12 trong tình trạng đau bụng, nôn ói và tiêu chảy.
Tiếp đó trong ngày hôm nay, đơn vị này tiếp nhận thêm 30 học sinh nhập viện với những triệu chứng tương tự.
Cho đến 16 giờ hôm nay, tổng cộng đã có 61 học sinh được nhà trường và phụ huynh đưa đến bệnh viện điều trị. Hầu hết sức khỏe của các học sinh đã ổn định.
Ông Nguyễn Văn Dũng, hiệu trưởng trường tiểu học Nguyễn Thị Định cho biết.
Trưa qua, các em học sinh ăn thịt bò nấu lagu với bánh mì. Đến khoảng 15 giờ thì một số học sinh bắt đầu có dấu hiệu đau bụng, nôn ói, tiêu chảy.